Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 11h30 của Truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin chính có trong chương trình.
Đoàn đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Bất cập liên quan đến việc dừng thu phí 4 dự án BOT.
Và chạm với ô tô, ba em nhỏ đi xe đạp điện tử vong tại Hà Tĩnh.
Trong phần tin quốc tế.
Đức, Pháp, Anh và EU ra tuyên bố chung về vấn đề hạt nhân của Iran.
Mỹ miễn áp thuế 25% với một số sản phẩm y tế và điện tử của Trung Quốc.
Thưa quý vị, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Từ ngày tám đến ngày 10 tháng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác đã có cuộc làm việc.
Tiếp xúc với lãnh đạo cấp cao các đảng tham chính của Liên bang Nga.
Với lãnh đạo Bộ Ngoại giao và Duma Quốc gia Nga.
Làm việc với ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Thưa ủy quyền của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Hoàng Bình Quân đã trao huân chương hữu nghị cho ông Gennady Zyuganov.
Chủ tịch Đảng vì đã có những đóng góp tích cực, hiệu quả.
Trong việc củng cố và phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Tại các cuộc làm việc, hai bên đã trao đổi về tình hình quốc tế, khu vực và quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Giữa Đảng ta và các đảng tham chính của Nga.
Về các biện pháp tăng cường quan hệ trên kênh đảng, ngoại giao nhà nước và nghị viện.
Đặc biệt trong khuôn khổ năm hữu nghị chéo Việt Nam Nga.
Và nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ song phương.
Tiến tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Hà Nội khuyến khích các cá nhân, hộ gia đình trên địa bàn thành phố đầu tư bãi đỗ xe ngầm.
Cao tầng cho ô tô và phương tiện cơ giới khác phục vụ nhu cầu công cộng.
Đây là thông tin được đưa ra trong kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kỳ họp này diễn ra từ ngày 8 tháng 7 và bế mạc vào ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết về ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Khối lượng lớn, khuyến khích đầu tư xây dựng, khai thác bến xe, bãi đỗ xe ô tô và các phương tiện cơ giới khác.
Áp dụng công nghệ cao trong quản lý điều hành hệ thống giao thông vận tải.
Theo nghị quyết này, hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bao gồm hệ thống đường sắt đô thị, hệ thống xe buýt sẽ được ưu tiên phát triển.
Các dự án bãi đỗ xe ngầm đầu tư theo hình thức xã hội hóa được phép sử dụng tối đa 30% tổng diện tích.
Để đầu tư khai thác dịch vụ thương mại. Đặc biệt, Hà Nội khuyến khích các cá nhân, hộ gia đình.
Trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, đầu tư bãi đỗ xe ngầm, bãi đỗ xe cao tầng.
Cho ô tô và phương tiện cơ giới khác, phục vụ nhu cầu đỗ xe nơi công cộng.
Thưa quý vị, tiếp tục các hoạt động kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng.
Đã tới dâng hương tưởng niệm các liệt sĩ tại thành cổ Quảng Trị và tặng quà cho các đối tượng chính sách.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vào chiều qua mùng 9 và sáng nay ngày 10 tháng 7.
Dâng vòng hoa tươi và thắp nén hương thơm lên anh linh các anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại thành cổ Quảng Trị.
Đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc công lao to lớn của các anh, các chị.
Đã cống hiến tuổi thanh xuân, chiến đấu kiên cường, bảo vệ thành cổ và thị xã Quảng Trị trong suốt 81 ngày đêm lịch sử.
Tạo đà cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã tới thăm tặng quà cho 33 hộ gia đình.
Đối tượng chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại thành phố Đông Hà và xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn và chia sẻ về những khó khăn mất mát của thân nhân các gia đình liệt sĩ, các thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.
Để xử lý tình trạng cá chết trên sông La Ngà, tỉnh Đồng Nai.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đặt ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Để phòng tránh các vụ việc tương tự như vụ cá chết xảy ra trên sông La Ngà hồi tháng 5 vừa qua.
Đồng thời bảo vệ lợi ích chính đáng của người nuôi trồng thủy sản trên địa bàn.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác thực thi pháp luật.
Về bảo vệ môi trường của các cơ quan chức năng tỉnh.
Đồng thời, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc tuân thủ pháp luật.
Về bảo vệ môi trường của người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong đó có hoạt động xả thải ra sông La Ngà và các nguồn nước trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, do chậm trễ trong việc hoàn thiện phụ lục hợp đồng triển khai thu phí tự động không dừng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra thời hạn tạm dừng thu phí kể từ 18 h ngày hôm nay mười tháng 7.
Với 4 dự án bot giao thông.
Tuy nhiên, việc này vấp phải phản ứng quyết liệt từ Hiệp hội các nhà đầu tư công trình giao thông đường bộ Việt Nam.
Sau đó, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo rút lại yêu cầu tạm dừng thu phí.
Lúc này, câu hỏi được đặt ra tại sao một quy định được ban hành rồi lại phải thu hồi?
Mời quý vị theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án bot nói trên gồm dự án hầm đường bộ Phú Gia Phước Tượng, trạm thu phí Bắc Hải Vân.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Khánh Hòa, trạm Cam Thịnh.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 đoạn Cần Thơ Phụng Hiệp.
Dự án mở rộng quốc lộ 14 đoạn thành phố Pleiku đến cầu 110 với hai trạm thu phí.
Lý do được đưa ra là do các nhà đầu tư này chưa ký kết phụ lục hợp đồng thu phí không dừng.
Tuy nhiên, trong một cuộc họp sau khi ban hành quyết định này, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải xác nhận.
Nhà đầu tư này đã ký phụ lục hợp đồng thu phí không dừng.
Tại hội nghị tiếp thu kiến nghị của các nhà đầu tư trong việc triển khai thu phí không dừng.
Các nhà đầu tư bot đã tiếp tục không đồng tình với chính sách về thu phí không dừng của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải bắt buộc các dự án phải trích từ 2% đến 4,5%.
Thậm chí 7% doanh thu làn không dừng.
Các nhà đầu tư BOT cho rằng đây là điều không hợp lý cần được làm rõ. Chúng tôi đề nghị làm rõ cơ sở nào là tăng cái mức phí này. Và chúng tôi cũng đề nghị là nếu tăng cái mức phí thì Bộ Giao thông Vận tải phải có văn bản kiến nghị các nhà đầu tư trên cơ sở văn bản của đơn vị VETC. Bởi vì lâu nay giữa chúng tôi với đơn vị VETC đã ký cái mức phí và hai bên vẫn hoạt động bình thường.
Vẫn thu phí bình thường. Đó, nên là vừa rồi có cái văn bản của Bộ Giao thông Vận tải tăng cái mức phí như vậy là chúng tôi đề nghị phải làm rõ. Ngoài ra, chi phí lắp đặt thu phí không dừng ETC cũng khiến phương án tài chính của dự án tăng hàng trăm tỷ đồng.
và kéo dài thời gian thu phí 1 đến 2 năm.
Kiến nghị của các doanh nghiệp là muốn tự đàm phán với đơn vị cung cấp.
Dịch vụ etc thay vì Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu họ phải trả theo tỷ lệ doanh thu.
Việc này nó phải được cân bằng lợi ích hài hòa.
Nhà nước phải đứng ra làm điều tiết để hai bên cùng đàm phán, để hai nhà đầu tư cùng đàm phán. Tránh.
Tránh đi việc như Bộ Giao thông vận tải hiện nay là đang áp đặt cái tỷ lệ thu phí.
Tỷ lệ thu phí cho giữa nhà đầu tư.

Đó, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Tổng vốn đầu tư để lắp đặt thu phí không dừng tại 44 trạm bot trên toàn quốc.
Giai đoạn 1 là 1.700 tỷ đồng.
Và sẽ được phân bổ hợp lý, công bằng cho các dự án.
Trạm gần thành phố với lưu lượng xe cao thì tỷ lệ trích phần trăm phải cao.
Trạm nhỏ có doanh thu thấp thì trích phần trăm vừa phải.
Đây cũng là vấn đề mà các nhà đầu tư bot phản ứng mạnh và cho rằng.
Bộ Giao thông Vận tải đang can thiệp quá sâu vào kinh doanh của doanh nghiệp.
Đó là những nguyên nhân cơ bản dẫn đến một quyết định đã ban hành.
nhưng phải thu hồi của Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập đến vấn đề này trong các bản tin sau.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra lúc 19 h ngày chín tháng 7.
Trên tuyến huyện lộ 5, đoạn qua xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Hai nữ sinh lớp 6 cùng một bé trai 4 tuổi đi xe đạp điện tử vong.
Sau khi va chạm với ô tô 7 chỗ di chuyển phía sau.
Cùng thời gian trên, hai nữ sinh lớp 6 chở theo bé trai 4 tuổi trên xe đạp điện.
Đang đi trên đường huyện lộ 5 hướng từ thị trấn Cẩm Xuyên về xã Cẩm Huy.
Khi đến đoạn qua thôn 5 xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Thì bất ngờ bị ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 30E bốn mươi một.
Chưa rõ danh tính tài xế chạy cùng chiều lao tới tông phải.
Sau cú va chạm mạnh khiến chiếc xe đạp điện mắc kẹt dưới gầm ô tô.
Cả ba em nhỏ trên xe đạp điện ngã văng xuống đường.
Tử vong tại chỗ. Tại hiện trường, chiếc xe đạp điện biến dạng, ô tô 7 chỗ cũng bị hư hỏng phần đầu.
Công an huyện Cẩm Xuyên đang điều tra vụ việc và cho biết.
Sau vụ tai nạn, tài xế ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Liên quan đến vụ việc sáng nay, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã lên đường từ Hà Nội vào Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Để trực tiếp chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Khiến ba cháu bé tử vong, đồng thời thăm hỏi chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Thưa quý vị, để ngăn dịch tả lợn châu Phi lây lan sau khi đã xuất hiện hai ổ dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các quận huyện tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Tình hình chăn nuôi và việc thực hiện các biện pháp an toàn sinh học, tiêu độc sát trùng.
Theo đó, để hạn chế phát tán mầm bệnh trong quá trình vận chuyển.
Thành phố yêu cầu các quận huyện chuẩn bị phương án tiêu hủy tại chỗ.
Như dự kiến các vị trí chôn lấp lợn nhiễm bệnh tại địa phương.
Trang bị đầy đủ các phương tiện, trang thiết bị, nhân lực để ứng phó khi xảy ra dịch.
Các hố trôn này phải bảo đảm về môi trường.
Đối với các quận huyện không thể trôn lấp tại chỗ.
Lợn nhiễm bệnh sẽ được tiêu hủy tập trung tại nhà máy xử lý chất thải y tế hoặc bãi trôn lấp số 3.
Ngày 9 tháng 7, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong 30 ngày qua tại hai xã Dương Hòa và Phú Sơn không xuất hiện thêm ổ dịch mới.
Điều này có nghĩa hai xã nói trên đã được công bố hết dịch.
Sau hơn 30 ngày không ghi nhận phát hiện thêm trường hợp lợn chết do dịch tả lợn châu Phi.
Xã Dương Hòa, Phú Sơn của thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế đã được công bố hết dịch.
Theo thống kê, từ khi có dịch vào giữa tháng 5 đến nay, thị xã Hương Thủy đã tiêu hủy trên 2.600 con lợn bị nhiễm bệnh.
Điều đáng mừng là từ đầu tháng 7 đến nay, thị trường đã chấp nhận thịt lợn trở lại.
Lượng lợn giết mổ tại 4 lò mổ trên địa bàn thị xã đã tăng khoảng 100 đến 120 con một ngày.
So với khoảng 30 con một ngày trước đó.
Tuy nhiên, tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến khá phức tạp.
Thị xã Hương Thủy kêu gọi bà con không được lơ là, mất cảnh giác trong phòng chống dịch bệnh.
Hiện nay tình hình dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang diễn biến khá phức tạp.
Tốc độ lây lan nhanh, đặc biệt là tại các huyện vùng núi.
Trong khi đó người dân vẫn đang còn chủ quan, chưa chủ động phòng chống dịch bệnh.
Do đó công tác khống chế dịch gặp nhiều khó khăn.
Tính đến ngày chín tháng 7, tại địa bàn thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
đã ghi nhận hơn 160 ca sốt xuất huyết.
Số lượng bệnh nhân tăng cao đột biến so với cùng kỳ các năm.
Khiến cho công tác chăm sóc, điều trị tại trung tâm y tế gặp nhiều khó khăn.
Năm nay, do thời tiết diễn biến phức tạp.
nên trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị lượng mưa không lớn, nắng nhiều, độ ẩm cao.
Đã tạo điều kiện cho mũi phát triển.
Do đó làm tăng khả năng lây lan dịch sốt xuất huyết.
Trước tình hình này, việc tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống dịch cho người dân là hết sức cần thiết. Năm về dịch sốt xuất huyết là của năm 17 2017 18 là cũng bình thường, rất ít mà đến là trễ. Nhưng mà năm 29 này là đến rất sớm. Thôn Tân Tiến nói riêng và Tân Liên nói chung thì Tân Tiến là.
Trong năm nay là dọc hai bên đường chính là phải đa số 50% là hộ đã bị dịch sốt xuất huyết. Người dân trong thôn cũng như nói chung trong xã là rất hoang mang về vấn đề là dịch bệnh sốt xuất huyết của năm 29 này.
Chúng tôi là tổ chức các ban ngành đi kiểm tra đổ sạch các thau chậu.
Đồng thời là những cái chậu nào sâu thì chúng tôi bỏ cát.
Và đồng thời những cái chậu mà ấy thì chúng tôi bắt cá bỏ vào cho ăn bọ gậy.
Đến thời điểm này, dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh tại địa bàn huyện miền núi Hương Hóa.
Với 33 ổ dịch được ghi nhận ở 14 xã thị trấn.
với hơn 420 người mắc sốt xuất huyết phải nhập viện điều trị.
Lực lượng y tế huyện Hướng Hóa đã triển khai phun 3 đợt hóa chất tiêu diệt loang quăng, bọ gậy cho hơn 7.000 hộ.
Đồng thời triển khai nhiều giải pháp cấp bách để khống chế dịch bệnh.
Ngành y tế là đã thường xuyên liên tục tuyên truyền, vận động, giáo dục và làm mẫu, làm gương và trực tiếp làm.
Nhưng mà người dân bảo vệ cho sức khỏe của cộng đồng và của gia đình mình thì chưa được tốt.
Chúng tôi đã thực hiện rất nhiều giải pháp đồng bộ, tổ chức cái công tác điều trị tại bệnh viện đúng theo phác đồ của Bộ Y tế.
Huy động toàn bộ sự tham gia của các ban ngành đoàn thể, tập trung tất cả nhân lực cả tuyến huyện, tuyến xã.
Dừng lại những cái việc khác để ưu tiên cho công tác mà phòng chống sốt xuất huyết này.
Hiện nay, để đối phó với dịch bệnh, bên cạnh công tác chăm sóc y tế, tỉnh Quảng Trị đã phát động các địa phương, đơn vị triển khai chiến dịch vệ sinh môi trường.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Để hạn chế tỷ lệ mắc bệnh sốt xuất huyết, khống chế không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, báo động tình trạng giới trẻ lạm dụng nhiều loại chất hướng thần mới.
Quản lý chặt chẽ mua bán thực phẩm trên mạng.
Thưa quý vị, ảo giác.
Loạn thần sinh hoang tưởng là những gì mà ma túy tổng hợp và các chất hướng thần gây ra.
Nếu như trước kia những đối tượng nghiện thường ở độ tuổi trung niên.
Thì giờ đây lại có xu hướng ngày càng trẻ hóa với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy tổng hợp, các chất hướng thần mới nguy hiểm hơn.
Ba tuổi buồn chán chuyện học hành và lao vào sử dụng cỏ Mỹ trong thời gian tới 3 năm.
Mỗi ngày hai lần và không ngày nào không dùng.
Chỉ khi thấy con có dấu hiệu khép mình, ảo giác.
Bố mẹ bệnh nhân này mới đưa em tới Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai.
Mới biết con mình bị rối loạn tâm thần.

Hợp các chất hướng thần dù khó gây nghiện hơn heroin nhưng lại có tác động rất mạnh tới thần kinh và gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề.
Không chỉ cho bản thân người sử dụng mà còn cho cả gia đình, xã hội và những người xung quanh.
Bất cứ một trường hợp nào sử dụng amphetamin hay các chất kích thần.
Thì có đến 95% sau một thời gian sử dụng đều có rối loạn cảm xúc.
Bệnh nhân thường rơi vào trạng thái rối loạn giấc ngủ, mệt mỏi tăng dần, buồn chán, lo âu, sợ hãi.
Nặng hơn nữa là loạn thần.
Trước đây đối với heroin thì tỷ lệ mà liên quan đến HIV cũng rất là ít hơn.
Nhưng đối với amphetamin tỷ lệ HIV cao hơn.
Đáng nói, ngày càng có nhiều loại ma túy tổng hợp được chế tạo ra.
Với các hình thức vô cùng tinh vi khiến cho giới trẻ dễ tiếp cận.
Và từ đó độ tuổi sử dụng ma túy tổng hợp đang trẻ hóa một cách báo động.
Bây giờ thì là chủ yếu là sử dụng các loại thuốc kích thần.
Và cái tỷ lệ của nó là thường.
Thì ở cái tuổi mà vị thành niên hoặc tuổi thanh thiếu niên.
Người ta ham muốn tìm tòi.
Và người ta khám phá.
Và đa số người ta sử dụng ở nước trẻ.
Thống kê của chúng tôi thì đến khoảng 80.
Là cái tỷ lệ là ở lứa trẻ.
Từ thực tế đáng lo ngại này.
Việc bảo vệ thế hệ trẻ trước sự tấn công của các loại ma túy tổng hợp.
Các chất hướng thần mới đang trở thành một nhiệm vụ cấp thiết.
Cơ quan chức năng vẫn ngày ngày đấu tranh triệt phá các ổ nhóm sản xuất vận chuyển ma túy tổng hợp.
Thế nhưng phần còn lại của cuộc chiến này.
Nằm ở chính các gia đình.
cần có sự theo sát của các gia đình
Theo sát, quan tâm tới con em.
Để có những biện pháp bảo vệ các em khỏi mối hiểm họa này.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
Sơ kết công tác quản lý chất lượng an toàn thực phẩm.
Chế biến và phát triển thị trường nông lâm thủy sản.
Tham dự hội nghị có gần 100 đại biểu.
Đại diện lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban an toàn thực phẩm các tỉnh thành phố.
Đại diện lãnh đạo các tri cục quản lý chất lượng nông lâm thủy sản.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cho biết công tác quản lý chất lượng an toàn thực phẩm.
Chế biến nông lâm thủy sản.
Trong 6 tháng đầu năm vẫn còn nhiều hạn chế.
Trong đó nhấn mạnh đến việc hoàn thiện chính sách pháp luật.
Tiêu chuẩn, quy chuẩn còn chậm.
Việc ra soát, loại bỏ các vật tư nông nghiệp.
Chỉ được phép sản xuất và kinh doanh tại Việt Nam.
Chưa thường xuyên, hoạt động giám sát, cảnh báo, thanh tra chưa kịp thời.
Thời gian còn lại của năm 2019 được nhận định.
Sẽ có nhiều khó khăn, thách thức.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu.
Các đơn vị thuộc bộ, các tỉnh, thành phố.
Tổ chức giám sát thường xuyên an toàn thực phẩm nông lâm thủy sản.
Nhằm kịp thời phát hiện, cảnh báo và thanh tra.
Xử lý tận gốc các trường hợp vi phạm.
Tổ chức kiểm tra chặt chẽ chất lượng vật tư nông nghiệp.
Và an toàn thực phẩm, nông lâm thủy sản nhập khẩu vào Việt Nam.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận.
Của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu tăng cường ứng dụng công nghệ.
Nhằm quản lý chặt chẽ hiệu quả hoạt động.
Quảng cáo giao dịch điện tử, mua bán thực phẩm trên mạng.
Theo phương thức bán hàng đa cấp.
Trong đó Bộ Y tế tăng cường kiểm tra giả soát.
Và kịp thời đưa ra các thông tin cảnh báo về thực phẩm không an toàn.
Được quảng cáo mua bán trên mạng.
Và thông báo cho Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các trường hợp vi phạm để xử lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông tập trung siết chặt.
Việc mở các trang quảng cáo mua bán thực phẩm.
Có giải pháp hữu hiệu để quản lý.
Việc sử dụng các trang thông tin điện tử quảng cáo mua bán thực phẩm.
Không đúng quy định, xử lý nghiêm minh.
Kịp thời các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chủ trương đưa công an chính quy về các xã.
Đang được cấp ủy chính quyền địa phương và người dân ở Lai Châu ủng hộ.
Nhiều xã có tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Được bố trí công an chính quy về làm công an xã.
Bước đầu đã ổn định tình hình an ninh trật tự.
Các tệ nạn xã hội được kiểm soát và từng bước đẩy lùi.
Người dân yên tâm lao động sản xuất.
Là một xã miền núi vùng cao, xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên.
Trước đây được đánh giá là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhiều bản trong xã hoạt động tôn giáo trái phép.
Các vấn đề về tệ nạn xã hội thường xảy ra.
Trước tình hình đó, công an huyện Tân Uyên đã đánh giá.
Lựa chọn những cán bộ công an chính quy có đủ trình độ, năng lực, phẩm chất đạo đức tốt.
Để điều động luân chuyển xuống địa bàn cơ sở.
Và đến nay đã có những hiệu quả tích cực.
Trong địa bàn trước khi chúng tôi chưa được tăng cường xuống đây thì.
Làm trưởng công an xã thì cái địa bàn này là một cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhưng mà vừa rồi chúng tôi về tập trung điều tra cơ bản địa bàn.
Và rà soát lại các điểm, các bản có những cái nguy cơ tiềm ẩn, những cái phức tạp về an ninh trật tự.
Chúng tôi có những cái kế hoạch.
Có công an là cán bộ ở xã quan tâm đến chúng tôi.
Thì giúp chúng tôi thì cảm ơn.
Sau này chúng tôi cũng làm theo các cán bộ xã, công an.
Với tinh thần đề án của Bộ Công an, Bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Huyện Tân Uyên đã đưa 11 đồng chí công an chính quy xuống tăng cường ở các xã.
Việc đưa công an chính quy có trình độ, năng lực, kỹ năng giải quyết các vụ việc về các xã.
Đã giúp địa phương tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhiều mô hình được triển khai hiệu quả.
Như mô hình dòng họ tự quản, bản không tội phạm, xã không ma túy.
Đây là lực lượng công an được đào tạo cơ bản, chính quy.
Khi trải qua cái kinh nghiệm thực tế rồi thì khi mà xuống cơ sở rất có kinh nghiệm.
Làm tốt công tác tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền.
Phối hợp với các tổ chức đoàn thể là giải quyết công việc về an ninh trật tự rất hiệu quả.
Khi giải quyết cái vụ việc ở cơ sở thì đảm bảo nhanh, gọn, đúng pháp luật.
Không để xảy ra các cái vụ việc phức tạp, trở thành điểm nóng kéo dài.
Lực lượng công an chính quy tăng cường xuống các xã.
Đã góp phần phòng ngừa, răn đe tội phạm.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ của ngành sâu hơn.
Các hồ sơ thiết lập đối với người vi phạm cũng đảm bảo chất lượng hơn.
Thông qua đó, cán bộ chiến sĩ cũng có cơ hội để cọ sát, trải nghiệm.
Chủ động hơn trong công tác nắm bắt tình hình.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Giải quyết nhanh chóng, hiệu quả những vấn đề nổi lên về an ninh trật tự.
Không để trở thành điểm nóng.
Chiều 9 tháng 7, Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khóa 9 đã khai mạc kỳ họp lần thứ 8.
Theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh đề ra, phấn đấu đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Lâm Đồng có thêm 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt tỷ lệ 88% tổng số xã nông thôn mới trong toàn tỉnh.
một trong mười ba nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Tỉnh Lâm Đồng tiếp tục triển khai xây dựng Đơn Dương thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu theo lộ trình.
Đến cuối năm 2019.
Đạ Tẻ đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Và thêm 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã nông thôn mới toàn tỉnh lên 102 trên 116 xã, đạt 88.
Năm 2019, kinh phí thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới tại Lâm Đồng là 272,7 tỷ đồng.
Trong đó vốn trung ương 202,7 tỷ đồng.
Lâm Đồng đã phân bổ nguồn vốn này để đầu tư xây dựng mới.
Nâng cấp sửa chữa 5 công trình kênh mương, 10 hội trường thôn.
Xây dựng 336 công trình giao thông.
6 tháng đầu năm.
Lâm Đồng có thêm 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã nông thôn mới toàn tỉnh lên 90 xã, đạt 77.
Tối ngày 9 tháng 7, tỉnh Phú Yên tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc lần thứ 10 năm 2019.
Ngày hội được tổ chức 3 năm một lần.
Là dịp để đồng bào các dân tộc anh em gặp gỡ, giao lưu, giới thiệu những giá trị văn hóa tiêu biểu của dân tộc mình.
Ngày hội diễn ra các hoạt động thi trình diễn nghệ thuật dân gian.
Kết hợp giới thiệu trang phục truyền thống các dân tộc, thi trại và các môn thể thao dân gian.
Trình diễn lễ hội và nghề phổ thông truyền thống.
Giới thiệu văn hóa ẩm thực và trình diễn trò chơi dân gian.
Gặp mặt diễn viên, vận động viên, nghệ nhân dân tộc thiểu số.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch của tỉnh Phú Yên.
Là dịp để đồng bào các dân tộc anh em giới thiệu những giá trị văn hóa tiêu biểu của dân tộc địa phương mình.
Góp phần tôn vinh, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa của vùng đất, con người Phú Yên.
Qua đó xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Nhân dịp này, bốn nghệ nhân được Chủ tịch nước tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân ưu tú.
Trong phần tin quốc tế, Đức, Pháp, Anh và EU ra tuyên bố chung về vấn đề hạt nhân của Iran.
Mỹ miễn áp thuế 25.
Với một số sản phẩm y tế và điện tử của Trung Quốc.
Thưa quý vị, hôm qua, các nước châu Âu tham gia ký kết thỏa thuận hạt nhân năm 2015 với Iran.
Gồm Đức, Pháp, Anh cùng đại diện Liên minh châu Âu EU đã ra tuyên bố chung.
Hối thúc Tehran xem xét lại các hoạt động làm giàu urani hiện nay.
Và tuân thủ thỏa thuận hạt nhân có tên gọi đầy đủ là Kế hoạch Hành động chung toàn diện.
Tuyên bố chung của ngoại trưởng ba nước.
Và đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU.
Iran phải có các hành động phù hợp.
Đảo ngược các hoạt động vi phạm.
Và trở lại tuân thủ kế hoạch hành động chung ngay lập tức đầy đủ.
Giới chức châu Âu cho rằng.
Cần phải triệu tập khẩn cấp một cuộc họp của Ủy ban hỗn hợp giám sát kế hoạch chung.
Bao gồm Nga và Trung Quốc.
Sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận vào năm ngoái.
Trong diễn biến khác liên quan.
Ngoại trưởng Pháp cho biết.
Cố vấn ngoại giao cấp cao của Tổng thống Pháp.
Tới thủ đô Tehran.
Và dự kiến sẽ có cuộc làm việc với giới chức Iran.
Nhằm tìm giải pháp phù hợp.
Cho những căng thẳng đang tiếp tục leo thang.
Trong vấn đề hạt nhân hiện nay.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay.
Giữa Nga và Georgia.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Ông không ủng hộ việc trừng phạt kinh tế mạnh tay.
Georgia như dự luật.
Vừa được Quốc hội Nga đề xuất.
Trong số các biện pháp trừng phạt.
Được Quốc hội Liên bang Nga đề xuất.
Có lệnh cấm nhập khẩu rượu và nước khoáng Georgia.
Cũng như giới hạn các giao dịch tài chính.
Giữa Nga với Georgia.
Các biện pháp này được cho là có thể tác động.
Tiêu cực tới nền kinh tế Georgia.
Cũng như làm leo thang cuộc khủng hoảng chính trị.
Giữa hai bên.
Trong một tuyên bố sau đó vài giờ.
Tổng thống Putin cho rằng.
Vấn đề này cần được xem xét một cách nghiêm túc.
Moscow không nên phản ứng với hành động của một nhóm người.
Tìm cách phá hại quan hệ giữa nước này với Georgia.
Quan hệ căng thẳng giữa hai nước nghiêm trọng hơn.
Khi các cuộc biểu tình chống Nga.
Bên ngoài tòa nhà Quốc hội Georgia.
Biến thành bạo loạn.
Moscow sau đó đã áp đặt lệnh cấm bay tới Georgia.
Các phái đoàn của Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đã tham dự hội nghị Hội đồng phụ trách thương mại hàng hóa.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Vào ngày hôm qua.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa hai bên.
Vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Nhật Bản đã bác lời kêu gọi của Hàn Quốc.
Về việc chấm dứt kiểm soát xuất khẩu.
Một số vật liệu công nghệ cao sang nước láng giềng.
Theo Tokyo, đây là vấn đề an ninh quốc gia.
Trong khi đó, Hàn Quốc lại bác bỏ cáo buộc của Nhật Bản.
Rằng Seoul đã chuyển giao một loạt chất hóa học.
Cho Triều Tiên là vô căn cứ.
Seoul khẳng định sẽ nêu vấn đề này.
Tại hội nghị của WTO.
Cũng như với Mỹ.
Theo kế hoạch, hai nước sẽ có cuộc đàm phán chính thức đầu tiên.
Về vấn đề này tại Tokyo vào ngày 12 tháng 7.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Triển vọng để Tokyo và Seoul vượt qua bất đồng hiện nay là không cao.
Tại hội nghị của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Đại sứ Hàn Quốc Park Chia.
Và người đồng cấp Nhật Bản Junichi Ihara.
Đã có cuộc tranh luận gay gắt về vấn đề.
Nhật Bản áp đặt cấm vận thương mại với Hàn Quốc.
Đại sứ Hàn Quốc cho hay.
Kể từ ngày 4 tháng 7.
Tokyo yêu cầu các nhà xuất khẩu phải xin giấy phép.
trước khi chuyển hàng sang Hàn Quốc.
Song không cho biết lý do cụ thể.
Bà cũng cảnh báo hành động của Tokyo.
Sẽ làm gián đoạn chuỗi cung ứng sản phẩm điện tử toàn cầu.
Về phần mình.
Đại sứ Nhật Bản cho rằng.
Đó không phải là lệnh cấm thương mại.
Mà đơn thuần chỉ thay đổi thủ tục.
Sau khi từng áp dụng quy tắc đơn giản hóa với Hàn Quốc.
Và điều này hoàn toàn phù hợp với nghĩa vụ của Nhật Bản.
Liên quan đến vấn đề thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ cho biết.
Sẽ miễn áp mức thuế quan 25.
Đối với 110 sản phẩm của Trung Quốc.
Nhằm hỗ trợ cho một số công ty của Mỹ.
Bị ảnh hưởng bởi các mức thuế quan này.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ.
Sẽ miễn thuế đối với một bộ phận thiết bị.
Medtronic dùng để điều trị khối u gan.
Cho nhà sản xuất thiết bị y tế lớn nhất thế giới.
Công ty an ninh mạng.
Cũng được miễn trừ thuế đối với tụ điện.
Dùng để điều khiển dòng điện trong thiết bị tường lửa.
Ngoài ra, công ty Varian Medical System.
Cũng được miễn trừ thuế.
Đối với thiết bị xạ trị của Trung Quốc.
Vì cho rằng mức thuế quan của.
Mỹ đối với hàng hóa của Trung Quốc.
Ảnh hưởng đến hoạt động của công ty.
Và không có sự lựa chọn nào tốt hơn để thay thế.
Việc miễn trừ kéo dài thêm một năm.
Tính từ ngày 9 tháng 7.
Dự kiến các nhà đàm phán hai bên sẽ bắt đầu.
Nối lại đàm phán trong tuần này.
Sau khi có những diễn biến.
Khí hậu bất thường thời gian qua.
Thủ đô Paris của Pháp vừa tuyên bố.
Tình trạng khẩn cấp về khí hậu.
Và thành lập các cơ quan chuyên trách.
Phục vụ các chính sách về khí hậu của thành phố.
Tại kỳ họp Hội đồng thành phố Paris.
Một cuộc bỏ phiếu về vấn đề môi trường đã diễn ra.
Ngay sau đó.
Tòa thị chính thành phố tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Về khí hậu và thông báo thành lập.
Một học viện về khí hậu.
Thiết lập một nhóm chuyên gia liên chính phủ trong lĩnh vực này.
Mục tiêu của Học viện Khí hậu.
Là giúp cho giới trẻ và các tình nguyện viên.
Trong các hoạt động vì môi trường.
Có được một không gian giáo dục.
Mà họ có thể tham gia hoàn toàn miễn phí.
Trong suốt quá trình tham gia các khóa học tại đây.
Các học viên sẽ được đào tạo kiến thức.
Trong lĩnh vực môi trường.
Được trang bị kiến thức, khả năng.
Để xây dựng và triển khai các dự án tham vọng.
Trong lĩnh vực này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
trong các chương trình tiếp theo
hẹn gặp lại quý vị